Hôm qua tại Làng Văn hóa Du lịch các dân tộc Việt Nam, Ban Thường vụ Đoàn khối các cơ quan trung ương.
Đã tổ chức lễ phát động tháng thanh niên với chủ đề Tuổi trẻ khối các cơ quan trung ương.
Xung kích, sáng tạo, thực hiện văn hóa công sở và chung tay xây dựng nông thôn mới.
Và hoạt động trồng cây Đời đời nhớ ơn Bác Hồ năm 2000.
Trong tháng thanh niên năm 2017, đoàn khối các cơ quan trung ương sẽ tập trung thực hiện.
Đồng bộ nhiều nội dung quan trọng như tổ chức tuyên truyền, giáo dục về truyền thống vẻ vang.
Của Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh và Tuổi trẻ Việt Nam, tuyên truyền về tháng thanh niên.
Tuyên truyền trong đoàn viên thanh niên về đại hội đoàn các cấp, tiến tới đại hội đoàn khối lần thứ ba.
Và Đại hội đoàn toàn quốc lần thứ 11, tổ chức các hoạt động tuổi trẻ chung tay tham gia xây dựng.
Nông thôn mới, xây dựng văn minh công sở, các hoạt động bảo vệ môi trường, ứng phó với biến đổi.
Khí hậu, triển khai các hoạt động chăm lo, hỗ trợ thanh thiếu nhi và an sinh xã hội.
Ngay sau lễ phát động, để thể hiện tinh thần hành động của tuổi trẻ, lãnh đạo Đảng ủy khối.
Đại diện Trung ương Đoàn và cán bộ đoàn viên thanh niên trong khối các cơ quan trung ương.
Tiến hành trồng cây và gắn biển công trình đường cây thanh niên cấp khối, tặng quà cho 8 cộng đồng.
Dân tộc đang sinh sống tại làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam. Cụm 4 đoàn khối xuất quân.
Tham gia xây dựng nông thôn mới tại huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang với giá trị 150 triệu đồng.
Tổng giá trị công trình thanh niên và các hoạt động an sinh xã hội vì cuộc sống cộng đồng.
Trong tháng thanh niên của đoàn khối ước tính lên tới 2 tỷ 500 triệu đồng.
Còn tại cảng Sa Kỳ, huyện Bình Sơn, tỉnh đoàn Quảng Ngãi phối hợp cùng trường Đại học Sư phạm Huế.
Tổ chức lễ trao cờ Tổ quốc tặng cho ngư dân huyện đảo Lý Sơn. Lễ trao cờ Tổ quốc diễn ra trang trọng.
Thiêng liêng và đầy xúc động.
Tỉnh đoàn Quảng Ngãi và trường Đại học Sư phạm Huế đã trao tặng 3.000 lá cờ Tổ quốc cho ngư dân huyện đảo Lý Sơn.
Những người đánh bắt xa bờ ở ngư trường Hoàng Sa và Trường Sa của Việt Nam.
Với tình cảm đầy tha thiết, tại lễ trao tặng, các đơn vị mong muốn những ngư dân quê hương hải đội Hoàng Sa.
Phát huy truyền thống của cha ông kiên cường bám biển, khai thác hải sản và góp sức chung.
Để bảo vệ chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Mục đích chính là tôi có thể nói là giáo dục cái khơi dậy cái lòng yêu quê hương Tổ quốc, đặc biệt là cái biển đảo quê hương vào thời điểm này.
Thứ hai nữa là cũng nhằm động viên ngư dân ở các cái vùng hải đảo.
Mặc dù là khí hậu rất khắc nghiệt nhưng mà với những lá cờ đó thì an tâm trong cái hoạt động đánh bắt thủy sản.
Cũng như là bảo vệ chủ quyền biên cương của Tổ quốc.
Đoàn viên thanh niên và sinh viên trường Đại học Sư phạm Huế đã trực tiếp treo cờ Tổ quốc trên những con tàu vươn khơi của ngư dân.
Với mong muốn được tiếp lửa cho những ngư dân trẻ.
Trong không khí đầy xúc động, nhiều ngư dân được trao tặng cờ Tổ quốc cảm động trước sự quan tâm.
Sẻ chia của các tầng lớp nhân dân trong đất liền.
Những lá cờ Tổ quốc sẽ theo họ vươn khơi đến miền biển xa.
Tiếp sức cho ngư dân vững tâm, bền chí bám biển giữ ngư trường truyền thống.
Trong số gần
Tàu thuyền đánh bắt hải sản của tỉnh Quảng Ngãi.
Hàng nghìn lao động là những ngư dân trẻ thường xuyên đánh bắt xa bờ trên các tàu thuyền công suất lớn.
Dù gặp không ít khó khăn, nhưng ngư dân Quảng Ngãi vẫn can trường bám biển, khai thác hải sản.
Do vậy, những tình cảm của đất liền với các hoạt động ý nghĩa như trao tặng cờ Tổ quốc.
Sẽ là động viên lớn, tiếp lửa cho những ngư dân trên chặng đường vươn ra khơi xa.
Ở phần tiếp theo của chương trình.
Dừng chuyển giáo viên phổ thông dạy mầm non khi chưa đào tạo.
Hoàn tất việc phá rỡ vi phạm trật tự xây dựng tại Hồ Tây.
Thời gian qua, tại một số địa phương xuất hiện tình trạng điều chuyển giáo viên phổ thông dôi dư.
Chỉ được bồi dưỡng trong thời gian ngắn xuống dạy bậc học mầm non.
Trước thực trạng này, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã yêu cầu các địa phương.
Dừng ngay việc điều chuyển giáo viên phổ thông dôi dư xuống dạy bậc học mầm non khi chưa qua đào tạo.
Chất lượng giáo viên là yếu tố quyết định chất lượng giáo dục.
Giáo dục mầm non là bậc học đặc thù, đòi hỏi giáo viên mầm non phải đáp ứng được những kiến thức.
Kỹ năng chuyên biệt để có thể chăm sóc, giáo dục trẻ mầm non tốt nhất.
Do vậy, Bộ Giáo dục yêu cầu các cơ sở đào tạo, bồi dưỡng giáo viên mầm non.
Phải kiểm soát chặt chẽ chất lượng đầu vào, cương quyết không tuyển sinh những đối tượng người học.
Không đáp ứng được những yêu cầu cơ bản của giáo viên bậc học mầm non.
Quá trình đào tạo phải được tổ chức trực tiếp theo hướng tăng thời lượng thực hành và kiểm soát chặt chẽ đầu ra.
Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ tăng cường công tác kiểm tra, giám sát quá trình triển khai chương trình đào tạo văn bằng hai sư phạm mầm non.
Để bảo đảm người học sau khi ra trường có thể đáp ứng tốt yêu cầu chăm sóc, giáo dục trẻ mầm non.
Hôm qua, Tổng công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam đã công bố những quy định về việc từ chối phục vụ các xe khách hoạt động trên tuyến.
Nếu vi phạm các lỗi về dừng đỗ, đón trả khách, tiềm ẩn nguy cơ gây mất trật tự an toàn giao thông.
Theo đó, phương tiện vi phạm dừng đỗ đón trả khách 3 lần sẽ bị từ chối phục vụ trong vòng 3 ngày.
Nếu đại diện chủ phương tiện có cam kết không tái diễn vi phạm sẽ được xem xét phục vụ trở lại sau 3 ngày từ chối.
Phương tiện tái phạm lần thứ nhất sẽ bị từ chối phục vụ trong vòng 7 ngày, lần thứ hai là 15 ngày và đến lần thứ ba là 30 ngày.
Để hoạt động trở lại trên tuyến, đại diện chủ phương tiện phải ký cam kết với đơn vị quản lý đường cao tốc.
Sau những lần tái phạm kể trên, nếu phương tiện vận tải hành khách vi phạm lần thứ tư sẽ bị chủ đầu tư tuyến đường cấm cửa vĩnh viễn.
Quy định này có hiệu lực kể từ ngày 2 tháng 3.
Sau 8 ngày thực hiện tháo dỡ các hạng mục vi phạm trật tự xây dựng tại khu vực Hồ Tây.
Tính đến ngày hôm qua, Ủy ban nhân dân phường Thụy Khuê, quận Tây Hồ, Hà Nội và các đơn vị liên quan đã cơ bản hoàn thành công việc này.
Theo đó, lực lượng liên ngành đã tháo dỡ các bến nổi, nhà chờ, phá dỡ toàn bộ cầu dẫn, sàn cứng của các doanh nghiệp kinh doanh.
Tại khu vực từ số 2 đến số 10 phố Nguyễn Đình Thi, phường Thụy Khuê, quận Tây Hồ, Hà Nội.
Hiện quận Tây Hồ cũng đang tiến hành lắp đặt lan can tại khu vực này để chấm dứt việc các doanh nghiệp kinh doanh trái phép.
Cùng với đó, Ủy ban nhân dân quận Tây Hồ, Ủy ban nhân dân phường Thụy Khuê tiếp tục vận động các doanh nghiệp.
Chủ kinh doanh tự di chuyển phương tiện thủy nội địa, nhà nổi về khu vực đầm 7, phường Nhật Tân neo đậu tạm.
Tuy nhiên đến nay vẫn còn nhiều đơn vị chưa thực hiện lệnh di rời.
Trước đó, Ủy ban Nhân dân phường Thụy Khuê, Nhật Tân, Quảng An, Yên Phụ, Xuân La.
Chủ trì phối hợp với Ban Quản lý Hồ Tây và các đơn vị liên quan tăng cường kiểm tra, giám sát chặt chẽ.
Không để các bến thủy nội địa tiếp tục hoạt động, đồng thời đề xuất xử lý vi phạm nếu có theo thẩm quyền.
Phối hợp chặt chẽ với Điện lực Tây Hồ, xí nghiệp kinh doanh nước sạch Ba Đình.
Thường xuyên kiểm tra dịch vụ cấp điện, cấp nước cho hoạt động bến thủy nội địa.
Cúm gia cầm H5N1, H5N6 trong nước đang diễn biến phức tạp.
Trong khi đó, nguy cơ xâm nhiễm virus cúm AH7N9 vào Việt Nam là rất cao.
Khi hai tỉnh của Trung Quốc có giao lưu thương mại nhiều với nước ta là Quảng Đông và Quảng Tây.
Đang có dịch cúm Ah7N9.
Trước tình hình này, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức họp báo.
Để thông tin về tình hình dịch và các giải pháp ứng phó của ngành.
Theo báo cáo của Cục Thú y, hiện nay dịch cúm trên gia cầm H5N1, H5N6 đã xuất hiện.
Tại 14 hộ chăn nuôi của 7 tỉnh có dịch chưa qua 21 ngày, với trên 30.000 con gia cầm phải tiêu hủy.
Toàn bộ đàn gia cầm mắc bệnh đã được cơ quan thú y và chính quyền địa phương tổ chức tiêu hủy.
Đồng thời thực hiện tiêu độc khử trùng ổ dịch, quản lý vùng có ổ dịch.
Kiểm soát việc vận chuyển, buôn bán giết mổ da cầm trên địa bàn.
Tuyên truyền để người dân hợp tác chặt chẽ với cơ quan chức năng trong việc giám sát, phát hiện và xử lý kịp thời.
Đối với cúm Ah7N9, hiện nay các lực lượng chức năng của Bộ Nông nghiệp đang tích cực phối hợp.
Với bộ đội biên phòng và các địa phương tập trung kiểm tra kiểm soát gia cầm và sản phẩm gia cầm qua biên giới.
Tập trung tuyên truyền để người dân nâng cao nhận thức về dịch bệnh này và kiên quyết không tiếp tay vận chuyển gia cầm nhập lậu.
Lai Châu tuy chưa phát hiện dịch, thế nhưng là một tỉnh miền núi phía Bắc có cửa khẩu La Mù Thàng.
Và đường biên giới giáp với tỉnh Vân Nam Trung Quốc.
Thì việc chủ động phòng chống dịch cúm Ah7N9 xâm nhập đang được các ngành các cấp đặc biệt quan tâm.
Kiểm tra tại một số địa bàn như huyện Tân Uyên, Phong Thổ, Mường Tè và thành phố Lai Châu.
Tỉnh Lai Châu cho tới 28% mẫu gia cầm xét nghiệm dương tính với dịch cúm Ah5N1.
Trong khi với điều kiện thời tiết thuận lợi như hiện nay thì nguy cơ bùng phát dịch bệnh là rất cao.
Vì vậy, các cấp, các ngành, các địa phương đang tập trung mọi biện pháp để phòng chống dịch cúm AH7N9 và các chủng dịch cúm khác. Địa bàn tỉnh chúng ta thì có đến 169 km đường biên giới và cái hoạt động buôn bán vận chuyển gia cầm.

Sản phẩm gia cầm nhập lậu qua biên giới hoặc không chứng minh được nguồn gốc, xuất xứ, chưa qua kiểm dịch thú y.
Tri cục Thú y tỉnh phối hợp với lực lượng thú y cơ sở về từng thôn, bản, hướng dẫn người dân cách phòng dịch.
Nắm bắt tình hình dịch bệnh 24 trên 24 giờ để có biện pháp xử lý kịp thời nếu có dịch cúm gia cầm xảy ra. Chúng tôi cũng đã tham mưu cho Ủy ban nhân dân tỉnh ra cái công điện để chỉ đạo các địa phương phối hợp. Cái thứ nhất là kiểm tra và.
Chặn các cái đối tượng buôn bán gia cầm và sản phẩm của gia cầm ở các cái địa phương khác đến và đặc biệt là khu vực biên giới để chúng ta phòng ngừa cái dịch cúm AH7N9 của Trung Quốc.
Chúng tôi cũng chỉ đạo các đơn vị chuyên môn phối kết hợp tốt với lại cấp ủy chính quyền địa phương và các lực lượng của các ngành ở các địa bàn.
Chúng tôi kiểm tra kiểm soát những cái đối tượng nào mà buôn bán không rõ những sản phẩm gia cầm và gia cầm không rõ nguồn gốc, chúng tôi cương quyết tịch thu và tiêu hủy.
Tổng đàn gia cầm toàn tỉnh ước tính khoảng trên 1.200.000 con được chăn nuôi tại các mô hình nhỏ lẻ ở các hộ gia đình.
Đặc biệt sau Tết, nhiều hộ dân tiếp tục nhập con giống về để tái đàn. Vì vậy, công tác phòng chống dịch cúm AH7N9 ở Lai Châu là rất cần thiết và cấp bách.
Tiếp tục với các thông tin đáng chú ý khác, trước tác động của hiện tượng xâm nhập mặn tại đồng bằng sông Cửu Long.
Việc đẩy mạnh phát triển nuôi tôm, đặc biệt là tôm thẻ chân trắng theo phương thức quảng canh đang là một giải pháp quan trọng để nâng cao thu nhập cho người dân.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, đến nay diện tích nuôi tôm của đồng bằng sông Cửu Long đạt 638.000 ha với sản lượng 566.000 tấn.
Trong đó tôm sú 566 ha, sản lượng 249 tấn. Tôm.
Thẻ chân trắng là 71.420 ha, sản lượng đạt 293.000 tấn.
Tuy nhiên có một thực tế, mặc dù diện tích nuôi chỉ bằng 1/3 tôm sú, nhưng sản lượng tôm thẻ chân trắng lại cao bằng tôm sú.
Vì vậy, hiện nay Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đang tập trung các giải pháp để phát triển tôm thẻ chân trắng.
Hiện nay thì với cái diện tích của chúng ta chỉ khoảng hơn 100.000 hecta nuôi thâm canh, còn lại là diện tích nuôi quảng canh cải tiến rồi thì tôm lúa, tôm rừng, tôm sinh thái thì như vậy.
Và năng suất của chúng ta hiện nay thì còn tương đối thấp. Cái diện tích mà nuôi sinh thái, nuôi tôm rừng, tôm lúa quảng canh cải tiến thì khoảng 300 kg trên hecta.
Thì nếu nâng cao được cái năng suất này lên thì chúng ta sẽ còn cái dư địa để phát triển ngành tôm rất là lớn.
Có thể nói tôm thẻ chân trắng có dư địa phát triển và có khả năng tăng sản lượng và giá trị.
Tuy nhiên, dịch bệnh trên tôm thẻ chân trắng thường hay diễn ra, đặc biệt là bệnh đốm trắng.
Vì vậy, tại hội thảo nghiên cứu tác động về môi trường, dịch bệnh và hiệu quả kinh tế nuôi tôm thẻ chân trắng được Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tổ chức ngày 3 tháng 3.
Nhiều đại biểu đã thẳng thắn chỉ ra những khó khăn trong phát triển tôm thẻ chân trắng, đồng thời đưa ra các giải pháp để tăng sản lượng tôm thẻ chân trắng trong thời gian tới.
Như đẩy mạnh ứng dụng công nghệ cao vào nuôi trồng để giảm dịch bệnh do ô nhiễm, nhanh chóng nghiên cứu để chủ động về giống tôm, tránh phụ thuộc nhập khẩu như hiện nay.
Phát triển tôm theo chuỗi để hài hòa lợi ích giữa người nuôi và doanh nghiệp thu mua chế biến. Thưa quý vị và các bạn, rất khó để thay đổi được nếp sống, thói quen canh tác vốn ăn sâu từ bao đời nay của bà con đồng bào dân tộc thiểu số. Thế nhưng giờ đây câu chuyện về người Hơ Mông biết làm kinh tế, cho con đến trường lại là một trong những điểm sáng của vùng cao. Sau đây là ghi nhận của phóng viên.
Truyền hình Nhân dân tại huyện Yên Minh, tỉnh Hà Giang. Những năm trước đây, việc chuyển đổi cơ cấu cây trồng, vật nuôi đối với người Hơ Mông ở huyện Yên Minh, tỉnh Hà Giang là điều rất khó khăn.
Bởi thói quen canh tác đã ăn sâu trong nếp nghĩ, cách làm từ bao đời nay của người Hơ Mông.
Từ khi có sự vào cuộc của cấp ủy Đảng, chính quyền, các ban ngành đoàn thể ở địa phương trong công tác vận động người Hơ Mông thay đổi suy nghĩ.
Mạnh dạn áp dụng khoa học kỹ thuật vào phát triển kinh tế, nên đời sống của bà con đã có nhiều đổi thay tích cực.
Năm vừa rồi.
Gia đình tôi cũng trồng thêm 1 hectare cỏ để cho bò ăn.
Hiện tại nhà có 5 đến 6 con bò rồi, kinh tế từ đó cũng phát triển khá.
Sắp tới tôi sẽ mạnh dạn nuôi thêm lợn vỗ béo nữa để phát triển kinh tế thêm.
Con cái cũng sắp đến tuổi phải cho đi học rồi.
Năm ngoái gia đình tôi mạnh dạn vay tiền của nhà nước để chăn nuôi bò.
Giờ nhà có 6 con bò rồi, bán cũng có lãi.
Hiện tôi đang có dự định đầu tư áp dụng mô hình nuôi gà đen để phát triển kinh tế.
Trong năm 2016, cái sự đổi thay trong năm 2016 thì theo cái nghị quyết 209 của tỉnh là cho vay không lãi.
Với cái mức vay là từ 100 cho đến 200 triệu để mua bò, thay đổi cơ cấu cây trồng là chuyển từ cây ngô sang trồng cỏ thức ăn gia súc.
Vì vậy mà trong năm 2016 thì xã cũng được hơn 20 hộ là cũng mạnh dạn vay cái nghị quyết 209.
Trong năm 2016, huyện Yên Minh đã tập trung phát triển hợp tác xã dịch vụ là cầu nối giữa nông dân và các doanh nghiệp.
Tích cực triển khai các giải pháp bảo đảm phát huy nguồn vốn đầu tư của trung ương và nguồn lực của nhân dân.
Năm 2015, thu nhập bình quân đầu người của huyện Yên Minh là 11,2 triệu đồng một người một năm.
Đến năm 2016 tăng lên trên 15 triệu đồng một người một năm.
Trong năm 2017, chúng tôi tiếp tục chỉ đạo tập trung là cái nền tái cơ cấu ngành nông nghiệp.
Trong đó là tiếp tục là triển khai các mô hình phát triển kinh tế như mô hình chăn nuôi, mô hình hợp tác xã và đầu tư các tiềm năng vào du lịch, nâng cao cái chất lượng phục vụ du lịch.
Và sử dụng có hiệu quả các nguồn đầu tư của nhà nước để tiếp tục là đầu tư phát triển kinh tế.
Đặc biệt là theo hướng là nhà nước hỗ trợ về lãi suất vay, giảm dần cái cho không theo để là tránh cái tư tưởng ỷ lại trong nhân dân, để là phát triển kinh tế một cách bền vững.
Không chỉ riêng huyện Yên Minh, tỉnh Hà Giang.
không chỉ riêng huyện yên minh tỉnh hà giang
Số tỉnh miền núi, bà con đồng bào dân tộc thiểu số đã thay đổi rất nhiều trong nếp nghĩ, cách làm, mạnh dạn vay vốn phát triển kinh tế, xóa đói giảm nghèo.
Có thể thấy một điều là không có gì là không thể, chỉ cần có sự vào cuộc của cấp ủy Đảng, chính quyền cũng như sự quyết tâm dám nghĩ, dám làm của đồng bào dân tộc thiểu số thì mọi thứ sẽ đổi thay dưới bàn tay cần cù của bà con nông dân.
Vụ tai nạn đáng tiếc xảy ra tại thác Hang Cọp, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng vào ngày 23 tháng 2 vừa qua, khiến một du khách nước ngoài và một hướng dẫn viên Việt Nam tử vong.
Tổng cục Du lịch cho biết đơn vị này sẽ xây dựng dự thảo thông tư về quản lý du lịch mạo hiểm, trong đó có du lịch thác nước.
Báo cáo lãnh đạo Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch xem xét và sớm ban hành.
Ngay khi sự việc xảy ra, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã gửi công văn yêu cầu Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng.
Chỉ đạo các đơn vị liên quan khẩn trương điều tra vụ việc, xử lý nghiêm minh các tổ chức, cá nhân vi phạm pháp luật.
Đồng thời tổ chức rà soát, đánh giá nghiêm túc tình hình kinh doanh dịch vụ du lịch, đặc biệt trong việc tổ chức các chương trình du lịch có tính chất mạo hiểm.
Những tai nạn ở khu du lịch không những thiệt hại về người mà còn ảnh hưởng tiêu cực không chỉ với địa phương mà còn cả hình ảnh của ngành du lịch Việt Nam.
Bên cạnh đó, Tổng cục Du lịch cũng khuyến cáo du khách không chủ quan đối với sự an toàn, tính mạng khi tham gia các hoạt động du lịch, đặc biệt là du lịch mạo hiểm.
Theo đó, du khách không được tự ý đến những địa điểm không được phép hoạt động, đồng thời phải tuân thủ các quy định của pháp luật và quy định tại điểm đến.
Du khách cần lựa chọn những công ty du lịch cung cấp dịch vụ bảo đảm an toàn và tin cậy.
Hôm qua tại Trung tâm Văn hóa Hàn Quốc đã tổ chức triển lãm Ranh giới vô định.
Nhằm giới thiệu về nghệ thuật đương đại Việt Nam Hàn Quốc nhân dịp hai nước kỷ niệm 25 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Triển lãm Ranh giới vô định giới thiệu tới người xem một thế giới tác phẩm đa dạng với nhiều thể loại như hội họa, nhiếp ảnh, sắp đặt.
Hình ảnh theo chủ đề ranh giới thể hiện góc nhìn đa dạng của 8 nghệ sĩ Việt Nam và Hàn Quốc như Ưu Đàm Trần Nguyễn.
Phi Phi Oanh, Bùi Công Khánh, Lại Thị Diệu Hà, Ki Seun Ki, Heaven Baek E, Lee Gu Sung.
Mỗi tác phẩm ẩn chứa những suy tư của các nghệ sĩ về ranh giới giữa truyền thống và hiện đại, lý tưởng và hiện thực, cá nhân và xã hội.
Đồng thời truyền tải những câu chuyện về sự thay đổi cũng như những hiện tượng đang diễn ra tại Việt Nam và Hàn Quốc.
Trong khuôn khổ triển lãm sẽ diễn ra tọa đàm bàn tròn trong hai ngày 16 đến 17 tháng 3 tại Trung tâm Văn hóa Hàn Quốc và không gian di sản Heritage Bay.
Đây sẽ là cơ hội để khám phá những quan điểm đa sắc chiều của các nghệ sĩ hai nước.
Triển lãm diễn ra từ nay.
Đến hết ngày 31 tháng 3.
Cũng trong ngày hôm qua, Đại sứ quán Cộng hòa Bulgaria phối hợp với Trung ương Hội hữu nghị Việt Nam Bulgaria và thành phố Hà Nội tổ chức lễ hội Hoa hồng Bulgaria và bạn bè.
Đây là lần đầu tiên lễ hội được tổ chức tại Việt Nam.
Lễ hội được diễn ra với mục đích giới thiệu văn hóa truyền thống Bungary, giúp thế hệ trẻ Việt Nam tìm hiểu những nét đẹp văn hóa trong nghệ thuật chăm sóc, trang trí hoa hồng.
Đây cũng là dịp để doanh nghiệp Việt Nam và Bungary.
Gặp gỡ, giao lưu tìm kiếm cơ hội hợp tác phát triển kinh doanh.
Tham gia lễ hội còn có sự góp mặt của ban nhạc từ Bulgari cùng nhiều nghệ nhân Việt Nam.
Bên cạnh đó, khán giả được chiêm ngưỡng kiến trúc mái vòm châu Âu cổ kính làm từ hoa hồng, được thưởng thức nhiều đồ ăn, thức uống làm từ tinh dầu hoa hồng.
Lễ hội hoa hồng này thì nó làm gợi lại cái không khí đoàn kết của hai nước.
Và nhất là nhớ ơn những cái người bạn Bulgari đã đào tạo cho rất nhiều học sinh Việt Nam.
Bên cạnh các loài hoa hồng nước ngoài, nhiều loài hoa hồng của Việt Nam như hồng Sapa, hồng Bạch Cổ cũng góp mặt trong lễ hội lần này.
Ngoài ra, các hoạt động văn hóa như thưởng thức ẩm thực Bulgari, biểu diễn nghệ thuật đường phố, talk show về hoa hồng và tình yêu, thưởng thức nước hoa từ hoa hồng cũng được tổ chức tại lễ hội này.
Khi đến đây thì tôi cảm giác là mình nhớ lại những cái ngày mình đã sang Bulgaria.
Thì thấy rằng là cái hoa hồng hôm nay của Bulgari thì làm cho người ta nhớ đến những.
Kỷ niệm mà người ta đã từng trải ở Bulgaria, một cái đất nước mà coi như là rất là tươi đẹp, đã có một thời kỳ rất tươi đẹp.
Và một thời kỳ rất nhiều du học sinh Việt Nam đã học ở đấy.
Tại lễ khai mạc, Đại sứ quán Bungary tại Việt Nam đã trao tặng những giống hoa hồng đặc biệt của Bungary cho lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Với mong muốn mang vẻ đẹp hoa hồng đến với Việt Nam và thắt chặt mối quan hệ hữu nghị giữa hai nước.
Lễ hội kéo dài từ hôm nay đến hết ngày 8 tháng 3.
Trong phần tin quốc tế, Thượng viện Mỹ phê chuẩn ông Rick Perry làm Bộ trưởng Năng lượng.
Mỹ sẽ giảm mạnh ngân sách bảo vệ môi trường.
Với 62 phiếu thuận và 37 phiếu chống.
Thượng viện Mỹ vừa phê chuẩn ông Rick Perry, cựu thống đốc bang Texas, làm Bộ trưởng Năng lượng.
Theo đề cử của Tổng thống Mỹ Donald Trump.
67.
Tuổi, từng đưa ra cam kết sẽ giải thể Bộ Năng lượng vào năm 2011 trong phiên điều trần vào tháng 1 vừa qua tại Ủy ban Năng lượng và Tài nguyên Thiên nhiên của Thượng viện.
Ông Perry đã lấy làm tiếc về tuyên bố trên và khẳng định rằng cơ quan này thực hiện các chức năng cực kỳ quan trọng, nhất là trong việc bảo vệ và hiện đại hóa kho hạt nhân của đất nước.
Ông tuyên bố sẽ tìm cách phát triển tất cả các dạng năng lượng cho đất nước, từ dầu mỏ, khí đốt, năng lượng hạt nhân đến các nguồn năng lượng tái tạo như điện mặt trời và phong điện.
Các nghị sĩ Dân Chủ cho biết họ chấp nhận việc ông Perry rút lại cam kết giải thể Bộ Năng lượng, nhưng lo ngại rằng ông Perry có thể không phản đối các đề xuất của phe Cộng hòa về việc cắt giảm ngân sách cơ quan này.
Tổng thống Mỹ Donald Trump tiếp tục có sự điều chỉnh ngân sách gây tranh cãi khi đưa ra kế hoạch cắt giảm 1/4 ngân sách của cơ quan bảo vệ môi trường.
Động thái này được nhìn nhận là sẽ gây tác động không nhỏ đến loạt chương trình chống biến đổi khí hậu và khắc phục tình trạng ô nhiễm môi trường mà chính quyền tiền nhiệm triển khai trong nhiều năm qua.
Truyền thông Mỹ đưa tin, trong đề xuất ngân sách năm 2018 dài 28 trang của Tổng thống Mỹ Donald Trump, ngân sách của Cơ quan Bảo vệ Môi trường EPA sẽ chịu tác động lớn.
Kéo theo sự điều chỉnh về ngân sách và bộ máy hoạt động của hàng chục chương trình chống biến đổi khí hậu và môi trường trên khắp nước Mỹ.
Theo đó, ngân sách của EPA sẽ bị cắt giảm 25%, còn 6,1 tỷ đô la Mỹ, trong khi quy mô nhân sự của cơ quan này cũng bị cắt giảm 20% xuống còn 12.400 người.
Điều này đồng nghĩa với việc khoản chi cho hoạt động làm sạch môi trường tại các bang và ngân sách hỗ trợ các bộ lạc người bản địa nhằm ngăn chặn tình trạng ô nhiễm môi trường giảm gần 1/3.
Một chương trình cắt giảm khí thải gây hiệu ứng nhà kính của EPA cũng nằm trong danh sách điều chỉnh ngân sách với mức cắt giảm khá mạnh tới 70% xuống còn 29 triệu đô la Mỹ.
Nhất trí phối hợp tìm kiếm những giải pháp mới để giải quyết cuộc khủng hoảng di cư là nội dung chính trong cuộc hội đàm giữa Thủ tướng Đức Angela Merkel và Tổng thống Ai Cập Fattah el-Sisi tại thủ đô Cairo.
Phát biểu trong cuộc họp báo chung với Tổng thống Ai Cập al-Sisi, Thủ tướng Đức Angela Merkel cho biết hai bên đã thảo luận về việc hỗ trợ tài chính, cải thiện cơ sở hạ tầng dọc đường biên giới trên biển của Ai Cập để ngăn chặn các tai nạn đáng tiếc đối với những người di cư vượt Địa Trung Hải để tới châu Âu. Wir über Punkte konkreter Hilfe. Erste Vereinbarungen gibt es schon mit dem Entwicklungsministerium, aber wir können uns darüber hin
Về phần mình, Tổng thống Ai Cập al-Sisi đánh giá cao sự hỗ trợ của Đức trong vấn đề người tị nạn và hy vọng hai bên sẽ tiếp tục hợp tác để giải quyết vấn đề này trong tương lai.
Ông thừa nhận những diễn biến phức tạp trên thực địa tại Trung Đông và Bắc Phi đã ảnh hưởng xấu tới thế giới, đặc biệt là châu Âu. حل سياسي لهذه الأزمة، ونسعى للحفاظ على
Tổ chức Lương nông Liên Hợp Quốc FAO vừa cảnh báo trên thế giới đang tồn tại một nghịch lý là mặc dù sản lượng thu hoạch nông sản trên toàn cầu tăng mạnh.
Song người dân ở những khu vực xảy ra xung đột và thiên tai.
Lũ lụt hạn hán, khó có thể tiếp cận được nguồn lương thực.
Báo cáo nhấn mạnh châu Phi, nhất là các nước ở phía đông, đang đứng trước nạn đói hoặc mất an ninh lương thực nghiêm trọng nhất từ trước tới nay.
Theo báo cáo triển vọng vụ mùa và tình hình lương thực của FAO, chưa bao giờ thế giới phải đồng thời đối mặt với bốn nạn đói tiềm tàng tại nhiều nước.
Cụ thể, khoảng 37 nước châu Phi cần hỗ trợ lương thực từ bên ngoài.
Trong đó có 28 nước là do chịu hậu quả của nạn hạn hán do hiện tượng thời tiết Enino gây ra hồi năm ngoái.
Đối với mùa thu hoạch.
Theo FAO, trong khi sản xuất nông nghiệp dự báo phục hồi ở miền Nam châu Phi.
Thì giao tranh và bất ổn kéo dài đang làm gia tăng số người nghèo và rời bỏ nhà cửa ở những vùng khác.
Nạn đói đã chính thức được tuyên bố ở Nam Sudan.
Trong khi tình hình an ninh lương thực là mối lo ngại nghiêm trọng ở miền Bắc Nigeria, Somali và Yemen.
Sau gần một năm sụt giảm liên tiếp, lạm phát cơ bản của Nhật Bản đã ghi nhận lần đầu tiên tăng trở lại trong tháng 1.
Đây được xem là tín hiệu khởi sắc đối với bức tranh kinh tế Nhật Bản.
Sau chuỗi thời gian dài nhuốm màu ảm đạm.
Theo Bộ Nội vụ Nhật Bản, trong tháng 1,
Chỉ số giá tiêu dùng CPI trong cả nước đã tăng nhẹ 0,1% so với cùng kỳ năm ngoái.
Đây là lần đầu tiên chỉ số thước đo lạm phát này đi lên sau 11 tháng sụt giảm liên tiếp.
Mặc dù mức tăng là khá khiêm tốn, song đã kết thúc đà sụt giảm kéo dài suốt 5 năm qua.
Đây cũng là chuỗi sụt giảm lạm phát dài nhất trong lịch sử nền kinh tế lớn thứ ba thế giới.
Tuy nhiên, các chuyên gia cũng cảnh báo.
Tokyo vẫn cần có các biện pháp khôi phục lòng tin của người tiêu dùng trong nước.
Mặc dù CPI tăng, nhưng các số liệu riêng biệt cũng cho thấy.
Chỉ số chi tiêu hộ gia đình, một thước đo quan trọng của tiêu dùng cá nhân.
Vẫn ở mức yếu, giảm 1,2% so với cùng kỳ năm ngoái.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự sáng nay của Truyền hình Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Thân ái chào tạm biệt.